Các loại và nhiều dụng cụ để chế tạo súng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La đã khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, khám xét nơi làm việc, nơi ở.
Đối với 8 bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, 8 bị can sai phạm trong thực hiện hợp đồng đào tạo nghề cho lao động nông thôn trình độ dưới 3 tháng.
Có nguồn vốn dự án thuộc chương trình mục tiêu quốc gia năm 2022 tại địa bàn các huyện Quỳnh Nhai, Mường La, Sông Mã.
Sốp Cộp, Bắc Yên, Phù Yên, Vân Hồ và thành phố Sơn La.
Trong đó bắt tạm giam đối với 5 trường hợp, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 trường hợp.
Vào tối ngày hôm qua đã xảy ra cháy lớn ở khu vực kho xưởng nguyên liệu nhựa tại khu vực xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Khu nhà xưởng rộng khoảng 700 m hai đã bị lửa lan nhanh bao trùm. Do nhà xưởng có chứa các vật liệu dễ cháy cho nên ngọn lửa lan nhanh và cháy dữ dội.
Gần hiện trường chỉ có một số kho sản xuất không gần nhà dân.
Khi nhận được tin báo cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng đã điều động 10 xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ để tiếp cận hiện trường.
Các phương án chữa cháy, chống cháy lan đã được triển khai khẩn cấp.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế và vụ cháy rất may là không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng cứu hỏa vẫn đang tiếp tục phun nước làm mát để đề phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.